Ngày 13 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp, Hội Doanh nhân trẻ thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp tổ chức diễn đàn Lãnh đạo trẻ Việt Nam năm 2019.
Đây không chỉ là nơi kết nối của nhiều diễn giả, nhà lãnh đạo đầu ngành.
Còn là không gian chuyển giao tri thức, kinh nghiệm hữu ích giữa các thế hệ doanh nhân.
Với mục tiêu chuyển giao tri thức, chia sẻ kinh nghiệm giữa các thế hệ lãnh đạo, doanh nhân cùng nhà quản lý.
Thông qua giải pháp quản trị thực chiến, diễn giả đưa ra lời khuyên, giải pháp giải quyết vấn đề khó khăn.
Trong quản trị doanh nghiệp, quản lý đội nhóm, bí quyết quản trị từ nhiều doanh nhân thành đạt.
Phong cách nhà lãnh đạo tài ba, các nhà sáng lập start-up trẻ tư duy rộng mở.
Quan điểm sắc sảo và góc nhìn đa chiều.
Đối thoại trực tiếp, thảo luận khó khăn, đưa ra ý tưởng, giải pháp, chiến lược, bí quyết.
Đã kiểm chứng trong suốt sự nghiệp quản trị để giải đáp các vấn đề quản trị mà nhiều người quan tâm.
Sau 5 năm thực hiện thành công với nhiều phản hồi tích cực từ cộng đồng doanh nhân.
Việt Nam Young Leaders Forum trở thành nơi kết nối của 40 diễn giả đầu ngành và trên 3.500 khách tham dự.